Tình trạng trong làm ngoài chặn tại dự án khu biệt thự cao cấp Ocean View Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thiên Nhân 2 làm chủ đầu tư vẫn đang tiếp diễn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Cưỡng chế nhiều công trình thuộc dự án xây dựng sai quy hoạch.
Thế nhưng đến thời điểm này, chủ dự án vẫn bình thản hoàn thành công trình khiến dư luận bức xúc.
Theo quy hoạch đã được phê duyệt, 69 lô biệt thự tại dự án Ocean View.
Chỉ được xây dựng với chiều cao từ 1 đến 3 tầng, mật độ xây dựng tối đa 60.
Thế nhưng trong số hơn 40 công trình đã và đang xây dựng.
Có tới 24 công trình sai quy hoạch nghiêm trọng cả về chiều cao lẫn mật độ xây dựng.
Trước quá nhiều sai phạm của dự án, từ tháng 7 năm 2000.
Thanh tra Sở Xây dựng Khánh Hòa tiến hành lập biên bản xử phạt hành chính và yêu cầu ngừng thi công.
Đến tháng 8 năm 2019, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa ban hành các quyết định buộc khắc phục hậu quả.
Bất chấp chủ dự án vẫn cứ ngang nhiên hoàn thiện dần các công trình xây dựng sai phạm.
Phải có phương án tháo dỡ trước ngày 15 tháng 12 năm 2019, chỉ đạo quyết liệt là như vậy.
Nhưng những sai phạm có tính hệ thống ở dự án.
Ocean View Nha Trang vẫn cứ tiếp diễn.
Đến nỗi ngày 9 tháng 3, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa phải ra văn bản chỉ đạo khẩn.
Xử lý rứt điểm những sai phạm ở dự án này trong tháng 6 năm 2020.
Theo báo cáo của Sở Xây dựng Khánh Hòa, dự án hiện có tất cả 15 công trình vi phạm pháp luật về xây dựng.
Trong đó, 13 công trình đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Nha Trang hoàn thành phương án tháo dỡ.
Còn lại hai công trình vẫn đang được tổ chức thi công xây dựng hoàn thiện.
Có văn bản xử phạt vi phạm hành chính, đã có quyết định đình chỉ thi công, cưỡng chế tháo dỡ, khắc phục hậu quả. Thế nhưng các công trình sai phạm ở dự án Ocean View Nha Trang vẫn ngang nhiên tồn tại.
Thậm chí ngày càng hoàn thiện hơn.
Vậy giải pháp nào, thời hạn nào cho các công trình sai phạm ở dự án Ocean View Nha Trang này?